Trong ngày hôm nay, rãnh mây rông này suy giảm đi về cường độ, khả năng gây mưa của nó cũng bớt đi.
Ở các tỉnh vùng núi và trung du Bắc Bộ mưa giảm, trời chuyển nắng gián đoạn.
Vì thế mà mức nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở các tỉnh này không quá cao, sẽ từ 32 đến 35 độ.
Trong khi đó, khu vực đồng bằng Bắc Bộ trời có nắng từ sớm và cường độ nắng lại có xu hướng gia tăng trở lại.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở khu vực Đồng Bằng và thủ đô Hà Nội sẽ tăng lên mức 35 ba mươi bảy độ.
Hôm nay sẽ là ngày nắng nóng diện rộng thứ 11 liên tiếp ở Trung Bộ.
Ngay từ lúc này cả miền Trung trời đã có nắng mạnh, mức nhiệt ngày sẽ tăng rất nhanh.
Cao nhất trong ngày hôm nay ở dọc các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Phú Yên tiếp tục duy trì ở mức cao là 36 ba 38 độ.
Ở phía Nam, dưới tác động của gió mùa Tây Nam có xu hướng hoạt động mạnh hơn.
Hôm nay khu vực miền Tây của Nam Bộ sẽ có mưa từ sớm.
Đến trưa chiều vùng mưa sẽ mở rộng lên khu vực miền Đông. Sau.
Tối sẽ lan tới khu vực Tây Nguyên.
Trong đó thì phần phía nam của Tây Nguyên và cả Nam Bộ đều có mưa vừa, có nơi mưa to và rông mạnh.
Do mưa đến sớm nên nền nhiệt trong ngày hôm nay ở các tỉnh miền Tây Nam Bộ không cao, phổ biến mức từ 29 đến 31 độ.
Còn ở các tỉnh miền Đông và Tây Nguyên thì nhiệt độ nhỉnh hơn là từ 32 đến 34 độ.
Trên biển trong ngày hôm nay, vùng thời tiết xấu vẫn tiếp tục tập trung ở khu vực phía Nam.
Từ Bình Thuận trở vào đến Cà Mau, Cà Mau đến Kiên Giang, Vịnh Thái Lan.
Khu vực giữa và Nam Biển Đông.
Dự báo trên các khu vực này sẽ có mưa rào và rông rải rác.
Trong cơn rông, bà con ngư dân cũng cần đề phòng với rông lốc và gió giật mạnh.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.

đêm mưa về gió xe
đêm mưa về gió dài
đêm mưa về gió biển
đêm mưa về gió đèn
đêm mưa về gió

đêm mưa về gió đèn